còn có nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ bộ công thương phan trí dũng bị tuyên phạt chín năm tù

Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và Thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng bị tuyên phạt 11 năm tù. Tại phiên tuyên án, bị cáo Vũ Huy Hoàng có đơn xin vắng mặt vì lý do sức khỏe không đảm bảo và đã được hội đồng xét xử chấp thuận. Cùng bị tuyên án về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí với bị cáo Vũ Huy Hoàng, còn có nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương Phan Chí Dũng bị tuyên phạt 9 năm tù. Bị cáo Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bị tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù. Tổng hợp với bản án trước đó, buộc bị cáo Tín phải chấp hành hình phạt chung là 13 năm 6 tháng tù.
Bảy bị cáo còn lại tuyên phạt các mức án từ 30 tháng tù treo đến 8 năm tù cùng về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Và trưa nay, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành phong tỏa hiện trường, vây bắt một nghi phạm đang cố thủ trong nhà sau vụ nổ súng làm hai người chết tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Thông tin ban đầu vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay.
Một nhóm người đi ô tô đến nhà ông Phú ở xã Nghi Kim, thành phố Vinh, Nghệ An. Sau đó người dân xung quanh nghe thấy nhiều tiếng súng nổ.
Sau vụ nổ súng, người dân phát hiện hai người đàn ông chưa rõ danh tính tử vong nằm trước khu vực cổng nhà ông Phú.
Ghi nhận tại hiện trường, phía ngoài nhà, nhiều cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông, dân quân tự vệ được huy động lập nhiều chốt chặn.
Căn nhà nơi xảy ra vụ việc khá bể thế, nằm giữa khu dân cư.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết, thời điểm xảy ra sự việc, vợ con ông Phú không có nhà.
Đại tá Phạm Thế Tùng, giám đốc công an tỉnh Nghệ An có mặt tại hiện trường chỉ đạo các lực lượng vây bắt nghi phạm cố thủ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 74 Lê Duẩn, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Đình Quân sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đội Cấn, thị trấn Vĩnh Tường, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Vũ Văn Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 34 trên 275 Nguyễn Đức Cảnh, phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.